Tình hình dịch sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh tại các tỉnh phía Nam, trong đó có Đồng Nai.
Do vậy, các ngành chức năng cần tăng cường giám sát, xử lý các ổ dịch và thay đổi hình thức tuyên truyền để thực hiện các biện pháp phòng chống.
Đó là những lưu ý của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến khi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại Đồng Nai vào ngày hôm nay, 9 tháng 9.
Từ đầu năm 2019 đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận hơn 11,6 nghìn ca mắc sốt xuất huyết, tăng gần 2,7 lần so với năm 2018, trong đó có 3 ca tử vong.
Số ca mắc sốt xuất huyết tăng hầu hết ở tất cả các huyện, thành phố.
Ngành y tế đã phối hợp với chính quyền các địa phương xử lý hơn 1,7 nghìn ổ dịch và tổ chức chiến dịch diệt loang quăng, phun hóa chất dập dịch diện rộng, truyền thông nâng cao ý thức phòng chống bệnh cho người dân. Chúng ta biết là tỉnh có những cái khu công nghiệp tập trung trên.
Nơi đó nó có gần 1 triệu công nhân, phần lớn công nhân ở các địa phương khác đến đây sống ở các nhà trọ, và ở đây cũng phải nói thẳng luôn là cái điều kiện vệ sinh về môi trường nó không được đảm bảo lắm.
Một số như các anh chị cũng thấy một số những khu nhà trọ thì cái việc mà ao tù nước hoặc là nước coi như nó xử lý không chưa có được tốt, rồi cộng với lại cái chật chội rồi mật độ người dân sống ở đó rất là cao, cho nên cái tỷ lệ sốt huyết gia tăng đặc biệt ở những nơi đó.
Và cái quan trọng nhất mà cái khó nhất của chúng tôi hiện nay có lẽ là vấn đề mà.
Chưa sự thấu hiểu của người dân.
Phường Tam Phước, một trong bốn phường có số ca mắc sốt xuất huyết cao nhất thành phố Biên Hòa, nơi tập trung các khu công nghiệp lớn của cả nước, hiện đang trong thời điểm mùa mưa nên nhiều khả năng dịch sốt xuất huyết tiếp tục gia tăng.
Vấn đề cơ bản nhất là phải làm cho người dân và các cái chính quyền cũng như ban ngành đoàn thể, tổ trưởng các cái tổ tự quản cũng như là cộng tác viên là phải nhận thức rằng không có cái con long quăng và con bọ gậy thì không có sốt xuất huyết.